Trong những ngày này, rất đông người dân đã đến làm thủ tục cấp hộ chiếu và giấy thông hành.
Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn.
Vì vậy, các cán bộ chiến sĩ của đơn vị đã tăng cường làm thêm ngoài giờ.
Thậm chí cả ngày nghỉ để kịp thời phục vụ cho nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, ngay từ đầu giờ làm việc buổi sáng.
Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh đã có hơn 500 lượt người đến làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Không khí nơi đây thật tấp nập đông đúc.
Sau một thời gian dài nghỉ Tết, với mục đích vận chuyển hàng hóa nông sản.
Xuất qua cửa khẩu Tân Thanh sang Trung Quốc.
Anh Nguyễn Văn Vũ ở tỉnh Tiền Giang đã có mặt tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn.
Từ rất sớm để làm giấy thông hành.
Nói chung là tới đây thì thái độ vẫn ok được, nhưng mà mình sẽ có lẽ là đông, hơi đông, hôm nay là hơi đông rồi.
Cán bộ nói chung là các chị và các anh rất tốt ạ, phục vụ rất nhiệt tình ạ.
Chị có hài lòng không? Dạ.
Em rất hài lòng.
Với lại cách.
Phục vụ của các anh chị ở đây.
Lạng Sơn là tỉnh biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, có nhiều lợi thế để phát triển thương mại du lịch.
Đầu xuân mới, rất nhiều người dân đến làm thủ tục để sang Trung Quốc du lịch.
Thăm thân nhân và bắt đầu quay trở lại việc kinh doanh buôn bán.
Trung bình mỗi ngày, phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh cấp trên 1.000 giấy thông hành và hộ chiếu.
Thậm chí có ngày lên tới 1.300 giấy, tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2015.
Mọi nhu cầu chính đáng của người dân khi đến làm thủ tục cấp giấy thông hành, hộ chiếu xuất cảnh đều được phục vụ tận tình chú đáo.
Hàng năm thì đúng là sau cái dịp nghỉ Tết Nguyên đán thì cái nhu cầu của người dân tăng đột biến, tăng rất cao.
Theo mọi năm thì chúng tôi cũng đã dự báo trước tình hình như vậy và đã tập trung toàn bộ lực lượng.
Để tăng cường cho công tác tiếp nhận và xử lý hồ sơ.
Trong những ngày vừa qua, mặc dù số lượng người dân đến làm thủ tục xuất nhập cảnh rất lớn.
Nhưng với cái.
Sự tập trung của toàn bộ cán bộ chiến sĩ trong đơn vị để chúng tôi đã kịp thời giải quyết nhu cầu cho người dân đến làm thủ tục.
Không để người dân phải chờ đợi và các cái thủ tục đều được giải quyết trong thời gian sớm nhất đúng quy định.
Bên cạnh việc cải cách thủ tục hành chính trong cấp giấy thông hành, hộ chiếu.
Công an tỉnh Lạng Sơn thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền, triển khai các biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa.
Ngăn chặn các hoạt động xuất cảnh trái phép qua các đường mòn biên giới.
Phối hợp với các lực lượng chức năng quản lý tốt địa bàn biên giới trong những ngày đầu năm mới.
Thời điểm thường diễn ra các hoạt động xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để lao động làm thuê.